Quốc hội Hàn Quốc vào ngày hôm qua đã thông qua nghị quyết lên án các động thái khiêu khích quân sự gần đây của Triều Tiên.
Đồng thời kêu gọi Bình Nhưỡng dừng các hoạt động chuẩn bị cho vụ thử hạt nhân lần thứ bảy.
Cùng ngày, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc, tướng Kim Seung Kyum đã nêu bật tầm quan trọng của việc duy trì trạng thái hoàn toàn sẵn sàng.
Khi ông có chuyến thị sát cuộc tập trận thường niên giả định trên máy tính TG Úc trong tuần này.
Ông Kim đã tới Bộ Tư lệnh các chiến dịch mặt đất của lục quân Hàn Quốc ở Yongin, cách thủ đô Seoul 49 km vào ngày cuối cùng của cuộc tập trận, bắt đầu từ ngày 7 tháng 11.
Cuộc tập trận Taeguk nhằm tăng cường năng lực xử lý khủng hoảng diễn ra trong bối cảnh Triều Tiên làm leo thang căng thẳng bằng một loạt vụ phóng tên lửa.